Ngay sau đây sẽ là những thông tin đáng chú ý.
Lợi dụng dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần, nhiều đối tượng buôn lậu đã gia tăng hoạt động nhằm qua mặt cơ quan chức năng.
Các đối tượng đã sử dụng những thủ đoạn tinh vi để vận chuyển thuốc lá lậu vào sâu nội địa tiêu thụ.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào rạng sáng ngày hôm nay mùng 4 tháng 2.
Lực lượng liên ngành chống buôn lậu của tỉnh An Giang đã phát hiện và bắt giữ hai vụ vận chuyển 1.200 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Khoảng 5 giờ sáng ngày bốn tháng 2, trong lúc tuần tra chống buôn lậu trên địa bàn huyện Tri Tôn.
Khi đến xã Lạc Quới, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh phát hiện Võ Văn Sị trú tại huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang.
Điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng phương tiện kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe Sị điều khiển có chở một bao tải và một giỏ xách bên.
Trong chứa 1.000 bao thuốc lá lậu nhãn hiệu Hero.
Cũng trên địa bàn xã Lạc Quới, trước đó khoảng 30 phút.
Một đối tượng điều khiển xe mô tô khi phát hiện tổ công tác đã tăng ga bỏ chạy.
Chạy được một đoạn thấy không thể tẩu thoát, lợi dụng đêm tối đối tượng bỏ lại phương tiện để thoát thân.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trong cốp xe mô tô đối tượng bỏ lại chứa 200 bao thuốc lá nhậu, 200 bao thuốc lá lậu nhãn hiệu Hero.
Công an huyện Nhơn Trạch của tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá.
Một tụ điểm đánh bạc tại xã Phước An, bắt 15 đối tượng tham gia đánh bạc.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, khuya ngày mùng 2 Tết, công an huyện Nhơn Trạch đã bắt quả tang 15 đối tượng đánh bạc ăn tiền dưới hình thức cào ba lá tại xã Phước An.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 3 bộ bài tây, 6 xe máy và gần 80 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Vụ việc đang tiếp tục được công an huyện Nhân Trạch xử lý theo quy định.
Với việc chủ động triển khai quyết liệt, đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ tấn công trấn áp mạnh vào các loại tội phạm.
Tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trong 5 ngày nghỉ Tết trên địa bàn tỉnh Cà Mau luôn được đảm bảo tốt.
Trong 5 ngày Tết từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 4 tháng 2 năm 2021, tức ngày 29 đến ngày 4 Tết.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh được đảm bảo ổn định, không xảy ra vụ việc phức tạp, hoạt động tội phạm và tệ nạn xã hội được kịp thời phát hiện, triệt xóa.
Trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng có chuyển biến tích cực. Đặc biệt trong đêm giao thừa trên địa bàn tỉnh không để xảy ra tình trạng đốt pháo nổ cũng như đua xe trái phép.
Lực lượng công an toàn tỉnh đã phát hiện 10 vụ 18 đối tượng vi phạm về trật tự xã hội, phát hiện triệt xóa 21 vụ tệ nạn xã hội như đá gà, đánh bài, lắc bầu cua ăn tiền.
Liên quan đến 180 đối tượng, xử phạt 9 vụ 78 đối tượng với số tiền hơn 100 triệu đồng, đang xử lý 12 vụ, phát hiện 2 vụ 3 đối tượng.
Tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trong 4 ngày Tết, lực lượng cảnh sát giao thông trong toàn tỉnh Cà Mau đã tăng cường lập các tổ công tác, tổ tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn, nhất là các địa bàn cơ sở.
Qua đó kiểm tra xử lý hơn 675 trường hợp vi phạm, xử phạt hành chính 357 trường hợp với số tiền là hơn 600 triệu đồng, tạm giữ 306 xe, tước 44 giấy phép lái xe.
Đồng thời tuyên truyền nhắc nhở hơn 700.
Trường hợp xe mô tô, ô tô đậu đỗ sai quy định, góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Thưa quý vị, để mọi người, mọi nhà được tận hưởng niềm vui mùa xuân trong không khí yên bình, lực lượng công an đã phải gác lại những nỗi niềm riêng, nỗ lực hết mình đảm bảo an ninh trật tự cho nhân dân vui xuân đón Tết, ghi nhận tại tỉnh Bình Định.
Quảng trường trung tâm thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định là nơi luôn tập trung đông người trong những ngày Tết vừa qua.
Lớn người dân ở Quy Nhơn và các địa phương lân cận chọn nơi này để tận hưởng không khí mùa xuân, xem linh vật Nhâm Dần, gạt hết mọi phiền lo, mọi người cùng cầu chúc một năm mới nhiều sức khỏe và may mắn, quyết tâm vượt qua và chiến thắng đại dịch.
Hiện tại bây giờ thành phố rất là đẹp và bình yên. Hiện tại bây giờ là những anh chị em đi du xuân rất là nhiều, và đặc biệt là những cái khu phố và những nơi được trang trí về Tết rất là sôi nổi và hình ảnh rất là đẹp.
Năm nay là năm.
Nhâm Dần sẽ làm cho chúng ta thức tỉnh nhiều cái hơn, đặc biệt về sức khỏe.
Gác cho dân vui chơi là niềm vinh dự tự hào của từng cán bộ chiến sĩ công an.
Để chu toàn nhiệm vụ đó, lực lượng công an đã phải nỗ lực hết sức mình.
Trong bối cảnh bọn tội phạm vẫn luôn rình rập, trực chờ sự sơ hở của người dân, nhất là khi đang mải mê vui chơi để gây án, thì lực lượng công an phải luôn đề cao cảnh giác.
Mặc dù là diễn biến của dịch Covid-19 là nó phức tạp, nhưng mà đa số là.
Quần chúng nhân dân cũng tham gia chụp hình rồi tham gia tham quan nhưng mà vẫn thực hiện tốt 5K.
Cái đó là việc tôi rất là đáng mừng.
Và cái vấn đề mà đảm bảo an ninh trật tự thì chúng tôi sẽ làm hết mình để cho làm sao để cho nhân dân sẽ là vui chơi một niềm vui trọn vẹn nhất.
Tết là thời điểm các đối tượng vi phạm pháp luật thường tăng cường hoạt động.
Thanh niên này đang đi giao bán 7 bịch pháo nổ thì bị công an phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn phát hiện, bắt quả tang.
Một trong những vấn nạn là tình trạng mua bán, sử dụng pháo nổ trái quy định. Để chủ động phòng ngừa, ngăn chặn.
Đòi hỏi cán bộ chiến sĩ công an ở cơ sở phải ngày đêm tuần tra địa bàn để kịp thời phát hiện và bắt giữ.
Đảm bảo an ninh trật tự trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Thì anh em công an phường đã tổ chức lực lượng tuần tra, phân công nhiệm vụ xuống khu vực bám sát địa bàn để nắm tình hình phòng chống tội phạm và phòng chống các loại pháo.
Thì qua nắm tình hình, anh em nắm được thông tin là có đối tượng đang bán pháo trên địa bàn.
Anh em đã tổ chức lực lượng tuần tra, xác minh thông tin, truy tìm và bắt được đối tượng.
Ngày xuân ai cũng muốn được vui vầy, sum họp bên gia đình, người thân.
Thế nhưng với cán bộ chiến sĩ lực lượng công an, lễ Tết là lúc phải gác lại niềm vui riêng.
Phải ra sức nhiều hơn để bảo vệ sự bình yên, bởi niềm vui của nhân dân cũng chính là niềm vui và hạnh phúc của người chiến sĩ công an.
Ngày mùng 3 tháng 2 tức mùng 3 Tết.
Lượng người du khách đổ về Sapa, Lào Cai đã xảy ra ùn tắc cục bộ tại một số tuyến đường.
Theo ghi nhận của phóng viên, hiện tượng ùn tắc cục bộ xảy ra từ khoảng 9 giờ ngày 3 tháng 2.
Trên các tuyến đường trung tâm thị xã Sapa như Xuân Viên, Thạch Sơn, Phan Xipang, Cầu Mây, Mường Hoa và Cát Cát.
Từ 14 h đến 16 h một số tuyến đường ùn tắc kéo dài hơn 1 km.
Ngay sau khi xảy ra hiện tượng tắc nghẽn giao thông, đội cảnh sát giao thông công an thị xã Sapa.
Đã có mặt tiến hành phân làn đường, chỉ dẫn các phương tiện giao thông và nhanh chóng thông làn, giảm thiểu.
Đổ bộ về Lào Cai và Sapa với số lượng lớn. Các ngành chức năng của địa phương đã bố trí lực lượng tổ chức thực hiện kế hoạch đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022. Các lực lượng chức năng lưu ý cùng với việc cẩn trọng điều khiển phương tiện.
Trong điều kiện thời tiết sương mù, mưa gió, người dân cần tuân thủ các quy định về đậu đỗ.
Luồng tuyến khi tới Sapa, góp phần hạn chế tình trạng ách tắc tại khu điểm du lịch trên địa bàn.
Còn vào sáng ngày hôm nay, do triều cường dâng cao nên hàng nghìn người dân và phương tiện đã.
Nhiều khó khăn khi lưu thông trên quốc lộ 53 đoạn qua địa phận ấp An Hiệp.
Xã Long An, huyện Long Hồ của tỉnh Vĩnh Long.
Theo ghi nhận vào sáng ngày hôm nay, khoảng 800 mét đường giao thông trên quốc lộ 53.
Đoạn khu vực trên đã bị chìm sâu trong nước, có đoạn ngập sâu gần nửa mét.
Do mực nước lên cao vào giờ cao điểm khoảng 7 giờ sáng nên có rất nhiều phương tiện như là xe mô tô lưu thông không được.
Có nhiều người cố gắng chạy qua nhưng đã bị chết máy phải dẫn bộ.
Đây là khu vực thường xuyên bị ngập nước.
Mỗi khi triều cường dâng cao. Theo đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ.
Thì những ngày qua mực nước tại hầu hết các trạm vùng hạ lưu lên rất nhanh và ở mức cao.
Văn phòng Chính phủ vừa có thông tin báo chí liên quan đến những chỉ đạo của Chính phủ.
Trong việc mua, tiêm vaccine cho trẻ từ 5 tuổi đến dưới 12 tuổi.
Theo đó, Bộ Y tế chủ trì phối hợp với các cơ quan, địa phương khẩn trương hoàn thiện.
Chương trình phòng chống dịch covid 19 giai đoạn.
Trình Chính phủ xem xét ban hành trong tháng 2 năm 2024.
Triển khai khẩn trương mua tiêm vaccine cho trẻ em từ 5 tuổi đến dưới 12 tuổi.
Theo nghị quyết riêng của Chính phủ.
Tiếp tục cập nhật, sửa đổi, bổ sung, hoàn thiện các quy trình phác đồ.
Theo dõi y tế, chăm sóc, điều trị tại nhà đối với các trường hợp nhiễm covid 19.
Các ca bệnh nhẹ, trường hợp tiếp xúc gần.
Tiếp tục theo dõi sát sao, chủ động nắm chắc dự báo diễn biến của dịch.
Tuyệt đối không chủ quan, không để bị động bất ngờ trong ứng phó với biến thể Omicron.
Và các biến thể mới, chịu trách nhiệm cung ứng đầy đủ vaccine phòng covid mười chín.
63 trên 63 tỉnh thành phố đã lên kế hoạch đưa học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Đi học trực tiếp bắt đầu trong khoảng thời gian từ ngày mùng 7 đến ngày 14 tháng 2.
Thông tin từ Bộ Giáo dục Đào tạo cho biết Bộ.
Đã có những chỉ đạo ráo riết cho việc đi học trở lại.
Trong đó thông tin cập nhật về mở cửa trường học cụ thể như sau.
Các trường học cao đẳng đã lên kế hoạch cho sinh viên, học viên đi học trở lại.
Trong tháng 2 năm 2022.
Trên 63 tỉnh thành phố đã lên kế hoạch đưa học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Đi học trực tiếp bắt đầu trong khoảng thời gian từ ngày mùng 7 đến ngày 14 tháng 2 năm 2022.
Trên 63 tỉnh thành phố đã lên kế hoạch đưa học sinh bậc mầm non.
Tiểu học quay trở lại trường học trực tiếp trong tháng 2 và tháng 3.
Nơi còn lại là thủ đô Hà Nội, tỉnh Bình Dương và tỉnh Đồng Nai.
Đã lên kế hoạch đưa học sinh quay trở lại trường học nhưng chưa ấn định thời gian cụ thể.
Ngay sau Tết, Bộ Giáo dục Đào tạo có kế hoạch kiểm tra tình hình chuẩn bị.
Tổ chức cho học sinh sinh viên quay trở lại trường học tại một số nơi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trịnh Trường Lâm, sinh năm 1969.
Hộ khẩu thường trú tại khóm 2, phường 1, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1,5 cm trên trước đầu lông mày trái.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Sóc Trăng.
Là đối tượng Trương Thanh Tâm, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại ấp Mỹ Thuận.
Thị trấn Huỳnh Hữu Nghĩa, huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng, cao 1m65.
Và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đầu mắt trái.
Và đối tượng Sơn Lý Minh Quân, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại ấp Phú Tức.
Xã Phú Mỹ, huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng, bị công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng.
Tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.